Cũng trong sáng ngày hôm nay tại Hòa Bình, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến dự lễ giao nhận quân tại huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Buổi bàn giao quân ngày hôm nay dù diễn ra trong thời gian ngắn, song các tân binh đã cảm nhận được tình cảm, sự tin tưởng và niềm tự hào của các cấp lãnh đạo, địa phương và thân nhân các gia đình dành cho mình.
Ngay sau lễ giao quân thì các tân binh sẽ phấn khởi lên đường về vị trong lực lượng theo sự phân công.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền và thực hiện chặt chẽ các bước trong công tác tuyển chọn, gọi nhập ngũ nên 231 tân binh đạt tiêu chuẩn về sức khỏe, trình độ, văn hóa và phẩm chất chính trị.
Điều này sẽ tiếp thêm nghị lực để các tân binh thêm tự tin thực hiện nghĩa vụ cao cả với hành trang mang theo, đó là niềm tự hào, vinh dự để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.